Giữ lửa là cuốn sách có nội dung chọn lọc từ những bài xã luận, chuyên luận, bình luận.
Đề cập đến nhiều vấn đề được quan tâm đã được nhà báo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh.
Thực hiện từ năm 2014 đến nay, hai cuốn sách Giữ lửa phần 1 và phần 2 khi được phát hành đã nhận.
Được sự ủng hộ của đồng nghiệp và bạn đọc. Mới đây, nhà báo Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh.
Đã tiếp tục cho ra mắt độc giả tập 3 của cuốn sách Giữ Lửa. Cuốn sách góp phần định hướng cho bạn.
Đọc và bồi dưỡng niềm tin, nhân lên ý chí chiến đấu trước những thử thách của cuộc đời.
Cuốn Giữ Lửa tập 3 có những nét mới so với hai tập trước, cùng xuôi chiều với dòng chảy chính.
Chọn hơn 30 bài xã luận vấn đề tháng này, còn có hơn 20 bài được nhà báo Nguyễn Hồng Vinh.
Thông qua những thể loại báo chí văn học đề cập đến những vấn đề chính trị, văn hóa.
Báo chí nóng hổi diễn ra trên đất nước ta và thế giới. Với sự kết hợp sự nhạy bén chính trị.
Với tay nghề, ở mỗi bài báo ngắn chỉ chừng 400 đến 500 chữ.
Nhà báo Nguyễn Hồng Vinh không chỉ chọn đúng vấn đề trọng tâm.
Mà còn truyền tải nội dung một cách mạch lạc, dễ đi vào lòng bạn đọc. Mùa thu đó là mùa của cách mạng tháng 8. Và cái trang đầu tôi đã dành đăng cái bài sắp tới với ngọn lửa tháng 8, chính là có cách mạng tháng 8 chúng ta mới có hôm nay. Đến tập này tôi vẫn để là giữ lửa vì muốn gửi tới độc giả.
Thông điệp rằng đất nước chúng ta đang tiến hành công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế sâu rộng.
Một trong những động lực để chúng ta đưa đất nước phát triển sánh vai với các nước tiên tiến trên thế giới.
Chính là chúng ta duy trì và truyền ngọn lửa yêu nước của cha ông chúng ta cho các thế hệ hôm nay và mai sau.
Qua những bài viết của mình, nhà báo Nguyễn Hồng Vinh luôn thể hiện bản lĩnh chính trị của một cây bút.
Biết giao hòa lửa báo với hơi văn, được nhiều thế hệ bạn đọc cũng như những người đồng nghiệp làm công tác báo chí đánh giá cao.
Tập 3 thì có một cái khác, đấy là tập hợp thêm những cái bài viết ở mảng khác.
Thì nó khác hai quyển trước đấy là ông tập hợp 25 bài viết.
Đấy là những cái bài phong phú về mặt thể loại.
Ông dùng những cái bài trả lời phỏng vấn.
Cái cuộc tọa đàm trao đổi, rồi những cái bài bút ký, những cái bài du ký, nó nói lên cái sự quan sát đi nhiều, viết nhiều.
Tôi rất là cảm phục nhà báo, nhà thơ, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Vinh.
Một người năm nay đã ngoài 70 rồi, nhưng mà sức viết thì lớp trẻ cũng phải học.
Có thể nói, trong khi các cây bút xã luận, bình luận của các báo đang có xu hướng giảm đi.
Thì cuốn sách Giữ lửa của nhà báo Hồng Vinh.
thực sự đã chuyển lửa chính luận cho các nhà báo.
Tăng niềm đam mê với một thể loại được coi là khó viết nhất trong các thể loại báo chí.